Nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập, hôm nay Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Truyền thống hào hùng, chiến thắng vẻ vang.
Lực lượng hồ sơ nghiệp vụ cảnh sát, những chiến sĩ thầm lặng, góp phần làm nên thành công của nhiều vụ án, chuyên án lớn.
Báo động tình trạng người dân có thể mắc các bệnh ung thư khi sử dụng nguồn nước giếng khoan nhiễm độc để sinh hoạt trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị và các bạn.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Bộ Tổng Tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam, mùng 7 tháng 9 năm 1945, mùng 7 tháng 9 năm 2015.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Tổng Tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Truyền thống hào hùng, chiến thắng vẻ vang.
Đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước đã đến dự hội thảo.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng các đồng chí tướng lĩnh, lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Quốc phòng, các nhà nghiên cứu khoa học quân sự trong nước.
Về phía Bộ Công an, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an tham dự hội thảo.
Chủ trì và phát biểu khai mạc hội thảo, Thượng tướng Đỗ Bá Tỵ, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng nhấn mạnh, trải qua 70 năm xây dựng chiến đấu và trưởng thành.
Bộ Tổng tham mưu luôn xứng đáng là cơ quan tham mưu chiến lược của Trung ương Đảng, Chính phủ và Nhà nước.
Luôn quán triệt và thực hiện có hiệu quả quan điểm, đường lối quốc phòng, đường lối chiến tranh nhân dân và nghệ thuật quân sự của Đảng.
Tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, lãnh đạo chỉ đạo công tác quân sự quốc phòng ngày càng có hiệu quả tốt hơn, toàn diện hơn.
Đánh giá cao những nỗ lực, đóng góp và kết quả đã đạt được của Bộ Tổng tham mưu trong quá trình xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Cũng như trong công tác phối hợp với lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống tội phạm.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu để hoàn thành tốt các nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Bộ Tổng tham mưu cần tiếp tục phát huy truyền thống quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Quán triệt và thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ công tác quân sự quốc phòng.
Đặc biệt là nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng để thực hiện tốt các nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Tham gia phát biểu tham luận tại hội thảo, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong bối cảnh hiện nay, việc phối hợp giữa Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh nói chung.
Và xây dựng thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân nói riêng là vấn đề tất yếu.
Cần thiết và là một nội dung quan trọng trong phối hợp giữa hai lực lượng.
Phải xây dựng được thế trận lòng dân làm cơ sở để xây dựng và gắn kết thế trận an ninh nhân dân với thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc.
Việc kết hợp hai loại hình thế trận.
Với thế trận lòng dân một cách chặt chẽ, đồng bộ sẽ tạo thành sức mạnh to lớn để góp phần ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả.
Với các hoạt động chống phá, các nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia, giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Cũng tại hội thảo, nhiều ý kiến cũng khẳng định việc phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và nhiệm vụ quốc phòng theo Nghị định số 77 của Chính phủ.
Đã đạt được nhiều hiệu quả tích cực, bảo vệ vững chắc chủ quyền và an ninh quốc gia, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam tiếp ngài Frank Jackson, Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam.
Nhân dịp đại sứ kết thúc nhiệm kỳ công tác và ngài Thomas Malinowski, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ, đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Dự buổi tiếp ngài trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ có Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Seth Osius. Tại buổi tiếp ngài Frank Jessen, Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu, Thứ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong nhiệm kỳ công tác 4 năm tại Việt Nam, ngài Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam Frank Jessen đã có những đóng góp quan trọng trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị tốt đẹp, hợp tác hiệu quả giữa Việt Nam và EU. Bộ Công an Việt Nam sẽ luôn quan tâm, vun đắp và tạo mọi điều kiện thuận lợi để quan hệ hợp tác.
Các cơ quan chức năng của Liên minh châu Âu tiếp tục được tăng cường hơn nữa nhằm đảm bảo các quyền con người, duy trì trật tự an toàn xã hội vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Thứ trưởng mong rằng trên cương vị trọng trách mới, đại sứ sẽ tiếp tục quan tâm, ủng hộ và vun đắp cho quan hệ hợp tác hữu nghị nhiều mặt giữa Việt Nam và EU.
Và giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan chức năng của Liên minh châu Âu ngày càng tăng cường, mở rộng.
Đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam Frank Jessen cảm ơn Thứ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ trong những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Liên minh châu Âu với Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Và tin tưởng rằng trong những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan chức năng của Liên minh châu Âu.
Sẽ tiếp tục đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Khẳng định với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân trên cương vị công tác mới của mình.
Sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam ngày càng phát triển chặt chẽ và toàn diện hơn.
Cùng ngày, Thứ trưởng Tô Lâm tiếp trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Thomas Malinowski. Phát biểu tại buổi tiếp,
Thứ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ hiện đang từng bước được mở rộng trên nhiều lĩnh vực.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan thực thi pháp luật của Hoa Kỳ đã có nhiều bước tiến tích cực.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng. Mong rằng hai bên sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, góp phần đảm bảo an ninh trong khu vực, quốc tế.
Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ Thomas Malinowski cảm ơn Thứ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển của quan hệ hợp tác giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam thời gian qua.
Nhất là từ khi hai bên xác lập quan hệ đối tác toàn diện, đánh giá cao những kết quả hợp tác mà hai bên đạt được.
Tin tưởng rằng mối quan hệ hợp tác đối tác toàn diện giữa hai nước thời gian tới sẽ không ngừng được củng cố và phát triển. Vào chiều nay.
Tại Hà Nội, Ban tổ chức Quốc gia kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã tiến hành phiên họp lần thứ ba nhằm đánh giá kết quả tổ chức các hoạt động và lễ kỷ niệm cấp quốc gia.
Được tổ chức vào ngày 18 tháng 8 tới đây.
Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Tổ chức Quốc gia chủ trì phiên họp.
Cùng dự có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Quang Bền, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương là ủy viên Ban Tổ chức Quốc gia kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại phiên họp, Bộ phận Thường trực Ban giúp việc quốc gia đã báo cáo kết quả tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Bảy mươi năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ tháng 6 năm 2015 đến nay đã tổ chức 30 hoạt động kỷ niệm lớn với nhiều nội dung và hình thức đa dạng.
Nhìn chung các hoạt động diễn ra theo đúng chương trình đề án, được tổ chức trang trọng, đạt chất lượng, tạo được dấu ấn trong công chúng.
Tổ chức thành công các hội nghị, hội thảo, cuộc thi tìm hiểu truyền thống và nhiều hoạt động sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an nhân dân.
Nhiều hoạt động gặp mặt tôn vinh tri ân người có công, các nhà văn, nhà báo, nghệ sĩ đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức thành công hội diễn Liên hoan văn nghệ quần chúng Công an Nhân dân, Liên hoan sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Và Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 7 với hơn 300 đại biểu điển hình tiên tiến trong công an nhân dân.
Khai mạc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 7 với sự tham dự của gần 2.000 huấn luyện viên, vận động viên tham gia.
Các hoạt động kỷ niệm 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được triển khai sâu rộng trên cả nước với nhiều hoạt động.
Như hội thi công an xã giỏi cấp cơ sở và chung kết hội thi công an xã giỏi toàn quốc khu vực phía Bắc và phía Nam.
Xây dựng cầu truyền hình trực tiếp giao lưu với các điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác tuyên truyền báo chí trên các phương tiện thông tin đại chúng trong và ngoài lực lượng công an nhân dân được đẩy mạnh.
Với nhiều chương trình đậm nét về truyền thống 70 năm Công an Nhân dân và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác chuẩn bị tổ chức lễ kỷ niệm quốc gia đang được gấp rút tiến hành hoàn chỉnh về kịch bản cũng như công tác chuẩn bị trước thềm lễ kỷ niệm.
Tại phiên họp, các thành viên Ban Tổ chức Quốc gia đã đóng góp ý kiến nhằm triển khai các hoạt động kỷ niệm từ nay đến ngày 19 tháng 8 có hiệu quả.
Đảm bảo tính trang trọng, tạo khí thế thi đua sôi nổi và dấu ấn trong nhân dân, bổ sung hoàn chỉnh các khâu chuẩn bị cho lễ kỷ niệm cấp quốc gia.
Kết luận phiên họp, Đại tướng Trần Đại Quang biểu dương kết quả các hoạt động kỷ niệm trong thời gian qua đã diễn ra theo đúng đề án, đạt chất lượng.
Bộ trưởng nhấn mạnh, từ nay đến ngày 19 tháng 8, thời gian còn rất ngắn với 15 hoạt động quan trọng sẽ tiếp tục được tổ chức.
Vì vậy, các thành viên trong Ban tổ chức quốc gia cần tăng cường sự phối hợp, bám sát kế hoạch đề án, đảm bảo chất lượng các hoạt động.
Không để xảy ra các sai sót hay các phát sinh ngoài dự kiến, đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên phương tiện thông tin đại chúng, tạo không khí phấn khởi.
Bộ trưởng cũng yêu cầu công tác tổ chức lễ kỷ niệm quốc gia phải gấp rút tiến hành hoàn thành chương trình điều hành, nội dung tại lễ kỷ niệm, tiến hành sơ duyệt và tổng duyệt lễ kỷ niệm.
Các đơn vị ban tổ chức quốc gia phải tăng cường sự phối hợp chặt chẽ, đảm bảo tiến độ nội dung chương trình.
Chương trình lễ kỷ niệm cấp quốc gia kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sẽ được truyền hình trực tiếp trên Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và kênh truyền hình Công an Nhân dân INTV vào ngày 18 tháng 8 năm 2015 tại thủ đô Hà Nội.
Một lực lượng rất ít khi được nhắc tên, nhưng những công việc thầm lặng của họ đã góp phần làm nên thành công của nhiều vụ án, chuyên án lớn.
Đó chính là lực lượng hồ sơ nghiệp vụ cảnh sát.
Từ những hồ sơ, tăng thứ nghiệp vụ, lực lượng hồ sơ nghiệp vụ đã tra cứu xác định chính xác hàng ngàn đối tượng.
Góp phần phá hàng ngàn vụ án.
Vụ giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2012 tại phòng khám đa khoa phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Công an tỉnh Lào Cai và các lực lượng chức năng đã tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ truy tìm thủ phạm nhiều ngày nhưng không có kết quả.
Lực lượng hồ sơ nghiệp vụ được giao truy tìm thủ phạm qua vân tay hiện trường.
Với ý chí quyết tâm, gần một năm sau đã xác định thủ phạm vụ án là Lương Quốc Quyền, sinh năm.
1986, trú tại xã Đại Đồng, Yên Bình, Yên Bái.
Hay trong vụ thảm án khiến 6 người chết tại huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước do hai đối tượng Nguyễn Hải Dương và Vũ Đức Tiến thực hiện với những thủ đoạn gây án tinh vi.
Ngay sau khi nhận được chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Cục Hồ sơ nghiệp vụ Cảnh sát đã cử những cán bộ dày dặn kinh nghiệm.
Phối hợp với cơ quan điều tra Bộ Công an và các lực lượng trong ban chuyên án của tỉnh Bình Phước tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tìm mọi dấu vết nhỏ nhất của hung thủ để lại.
Sau khi sàng lọc, những dấu vết quan trọng được chuyển đi giám định, trong đó có những dấu vân tay khả nghi được chuyển về Trung tâm Thông tin Tội phạm.
Bằng những trang thiết bị và phần mềm hiện đại, các chiến sĩ hồ sơ đã có được những manh mối quan trọng để cơ quan điều tra định hướng và khoanh vùng những đối tượng tình nghi.
Thời gian vừa gần đây, một số vụ án lớn như trước đây là vụ án Lê Văn Luyện ở Bắc Giang, rồi vụ án ở Bình Phước vừa rồi. Thì.
Trong cái hoạt động phòng chống tội phạm để phục vụ cho điều tra các vụ án này.
Thì lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát luôn luôn quan tâm là yêu cầu lực lượng hồ sơ phải có mặt và ứng dụng công nghệ thông tin vào để phục vụ cho việc điều tra khám phá được nhanh chóng các vụ án.
Hai vụ án trên chỉ là số ít trong rất nhiều các vụ án mà lực lượng hồ sơ nghiệp vụ cảnh sát tham gia phá án.
Nhiều chuyên án lớn và các vụ án phức tạp do các đơn vị thuộc Bộ Công an và công an các địa phương điều tra, xử lý.
Lực lượng hồ sơ nghiệp vụ cảnh sát đã tích cực tham gia, đã tra cứu, xác định chính xác hàng nghìn đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Có nhiều tiền án tiền sự, thay đổi họ tên, khai man lý lịch, phục vụ công tác truy tố, xét xử đúng người, đúng tội.
Góp phần đáng kể vào nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong những năm qua thì cái lượng yêu cầu gửi về cơ quan hồ sơ rất lớn.
Ngoài những cái xác minh thông tin thì tính chất.
Những vụ án trọng án đặc biệt nghiêm trọng ngày càng lớn.
Một năm ở C53 tại trung tâm thông tin tội phạm này có thể tra cứu lên đến hàng nghìn vụ án và phát hiện trên dưới 100 vụ, xấp xỉ khoảng 10%.
Trải qua 58 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành, cán bộ chiến sĩ Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Cảnh sát đã không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Nâng cao trình độ nghiệp vụ, phối hợp với công an các đơn vị địa phương trong công tác và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Ngày 5 tháng 8 vừa qua, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ Cảnh sát đã vinh dự được nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Hướng tới cái kỷ niệm 70 năm truyền thống Công an Nhân dân, đánh dấu cả một cái chặng đường phát triển của ngành công an.
Trong đó có lực lượng hồ sơ Công an Nhân dân. Nên cái nhiệm vụ của lực lượng hồ sơ chúng tôi cũng như các lực lượng cảnh sát khác là chúng ta phải phải làm tốt công tác phòng ngừa, không để cho người ta phạm tội, đấy là cái điều quan trọng.
Với những công việc thầm lặng, tinh thần tận tụy, sáng tạo của cán bộ, chiến sĩ Cục Hồ sơ nghiệp vụ Cảnh sát.
Hình ảnh người công an nhân dân Việt Nam càng trở nên tin cậy và gần gũi hơn trong mắt người dân.
Những tin tức về an ninh trật tự liên quan đến vụ bắt giữ 490 bánh heroin.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ngày hôm qua cho biết đã khởi tố bị can.
Tạm giam 5 đối tượng gồm Nguyễn Quốc Hùng, 32 tuổi, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Nghiêm Công Dũng, 30 tuổi, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, Lộc Minh Đức, 37 tuổi.
Và Đàm Việt Thắng, 46 tuổi, trú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng Nguyễn Quốc Hùng còn bị khởi tố cùng với Nguyễn Hoàng Quân, trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Nguyễn Văn Tuyến, chú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, bị tạm giữ cùng với 5 đối tượng nêu trên.
Tuy nhiên, quá trình xác minh, cơ quan điều tra xác định Tuyến không liên quan đến vụ án.
Chỉ là người lái xe thuê, không biết gì về việc mua bán ma túy của các bị can, không liên quan đến vụ án.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào 12 h 30 phút ngày 23 tháng 7.
Nguyễn Quốc Hùng, quê ở huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình và Nguyễn Hoàng Quân, quê Cần Thơ.
Đi trên xe Fortuner xuất phát từ một ngôi nhà ở huyện Hoài Đức, Hà Nội, đi giao hàng cùng một số đối tượng khác.
Đến 13 giờ cùng ngày, khi nhóm đối tượng đang giao nhận hàng tại khu vực gần cầu Phú Đồng.
Thì bị lực lượng trinh sát ập đến bắt giữ.
Kiểm tra tại chỗ, ban chuyên án thu giữ một bình ga công nghiệp đã được gia cố.
Bên trong có chứa 170 bánh heroin được các đối tượng ngụy trang với nhiều đồ gia dụng như bếp ga, nồi nấu ăn, thùng xốp.
Sau khi đấu tranh các đối tượng, cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp ngôi nhà ba tầng do Nguyễn Quốc Hùng thuê.
Tại đây, cơ quan điều tra thu giữ hai bình ga công nghiệp.
Bên trong bình thứ nhất có chứa 153 bánh heroin, bình thứ hai chứa 167 bánh heroin.
Hai khẩu súng K59, một hộp tiếp đạn K59, một băng đạn của súng AR-15.
Tổng số tăng vật ma túy thu được là 490 bánh heroin.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, lời khai của các đối tượng.
Cơ quan điều tra xác định Nguyễn Quốc Hùng, Nghiêm Công Dũng, Lộc Minh Đức, Đàm Việt Thắng có hành vi mua bán trái phép các chất ma túy.
Ngoài ra, Nguyễn Quốc Hùng cùng Nguyễn Hoàng Quân là người tàng trữ số vũ khí quân dụng thu giữ được tại nơi thuê trọ.
Do đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can và tạm giam đối với 5 đối tượng theo hai tội danh trên để phục vụ cho công tác điều tra vụ án.
Sáng nay 6 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tiếp tục xét xử vụ án trùm ma túy Tráng A Tàng.
Còn gọi là Tàng Kiang Nam, và 11 đồng phạm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kết thúc xét hỏi tại phiên tòa thì nhận thấy một số nội dung vụ án chưa được làm rõ.
Nhằm đảm bảo kết án đúng người, đúng tội, không bỏ lọt tội phạm.
Chủ tọa quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung để làm rõ.
Qua 2 ngày xét xử, hội đồng xét xử đã tiến hành thẩm vấn các bị cáo liên quan đến vụ án.
Trước tòa, bị cáo Tàng một mực khai nhận thực hiện hành vi mua bán chất ma túy một mình.
Không liên quan đến vợ, bố và anh em trong nhà.
Tàng khai nhận chiếc xe bán tải được thiết kế dưới đáy thùng xe có khoang.
Có thể chứa được 200 bánh heroin và khẳng định chỉ một mình điều khiển các chuyến hàng.
Giao cho Lương Thị Thảo ở Bắc Giang.
Đối chất với lời khai của bị cáo Tráng A Tàng tại tòa.
Khách hàng đồng thời cũng là bị cáo của vụ án là Lương Thị Thảo cho rằng có hai người đi cùng.
Thảo cũng xác nhận 12 lần thực hiện giao dịch ma túy với Tàn.
Số lượng giao dịch liên tục tăng dần về số lượng từ hàng chục bánh lên hàng trăm bánh heroin.
Các bị cáo khác như Tráng A Chư, Giàng Thị Xua đều phản cung, không nhận tội.
Cũng tại tỉnh Bắc Ninh, công an huyện Quế Võ đã phá thành công chuyên án.
Bắt 4 đối tượng chuyên trộm cắp xe máy ở khu công nghiệp.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thắng, Nguyễn Văn Được, Nguyễn Văn Phượng, Bùi Văn Tỉnh.
Cùng chú tại tỉnh Bắc Ninh. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do nắm được quy luật đi lại.
Và sơ hở trong việc quản lý xe máy của công nhân tại các nhà trọ ở các khu công nghiệp.
Thường để xe nhưng không khóa cổ, khóa càng, không trông giữ.
Các đối tượng đã phân nhau một người đứng cảnh giới để đối tượng còn lại dùng vam phá khóa.
Lấy trộm mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện ít nhất 13 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Công an huyện Quế Võ đã thu hồi 7 chiếc xe tăng vật, hai vam phá khóa và một số giấy tờ liên quan.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Quế Võ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam và tiếp tục điều tra mở rộng.
Như thông tin chúng tôi đã đưa trước đó, vào lúc 20 giờ tối ngày hôm nay.
Tàu SIR 274 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 tại Đà Nẵng.
Đã đưa 12 thuyền viên tàu cá BD 97179 TS gặp nạn về đến đất liền an toàn.
5 giờ sáng ngày hôm nay mùng 6 tháng 8, khi đang hành nghề trên biển, tàu BD 97179 TS do ông Nguyễn Anh Danh.
Thường trú tại tỉnh Bình Định làm thuyền trưởng cùng 12 thuyền viên gặp sự cố hỏng máy.
Sau đó nước rò rỉ vào hầm tàu.
Bên cạnh đó, tại vùng biển tàu gặp nạn không có phương tiện nào hoạt động nên tàu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Ngay lập tức tàu SAR 274 của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải tại Đà Nẵng lên đường cứu nạn.
Đến 11 giờ trưa nay đã tiếp cận tàu BD 97179 TS, tiến hành đưa thuyền viên sang tàu SA 27.
Đảm bảo an toàn và chuyển hướng về đất liền.
Hiện có một thuyền viên do tình trạng sức khỏe không tốt đã được xe cấp cứu 115 kịp thời đưa về bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Bên cạnh việc sử dụng nước máy trong sinh hoạt thì vẫn còn một số địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh, người dân vẫn phải sử dụng nguồn nước của giếng khoan.
Theo báo cáo mới nhất của Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh, đa số nguồn nước giếng trên địa bàn đều không đạt quy chuẩn của Bộ Y tế về chất lượng nước sinh hoạt.
Các mẫu nước nước giếng được lấy từ mẫu chứa nhiều chất độc hại, thậm chí nếu sử dụng lâu ngày có thể gây bệnh ung thư.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang sử dụng hai nguồn nước chính.
Một là nguồn nước máy, được lấy từ nước mạch của hệ thống sông Đồng Nai, sông Sài Gòn hoặc nước giếng khoan.
Nguồn nước này đã được qua xử lý kỹ lưỡng, đảm bảo quy chuẩn về chất lượng nước sinh hoạt do Bộ Y tế quy định.
Nguồn nước thứ hai người dân đang sử dụng là nước giếng khoan.
Qua kiểm tra 1.400 mẫu nước giếng khoan ở 7 quận huyện trên địa bàn, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố đưa ra kết luận.
Đa số mẫu nước không đạt chất lượng lý hóa, độ pH thấp, hàm lượng sắt cao.
Một số khác thì nhiễm vi sinh E. coli, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.
Các giếng khoan ở thành phố Hồ Chí Minh thì đa số là không đạt.
Theo quy chuẩn 02, người dân sẽ cảm thấy nước có cái độ nhớt ha, rồi có vị chua và.
Nếu mà nước đó dùng cho sinh hoạt, ví dụ như tắm rửa thì người dân sẽ có cảm giác là ngứa này.
Hay là dị ứng và tạo điều kiện cho một số bệnh ngoài da phát triển.
Nếu như nhiễm arsen, ta biết rằng arsen mà trong nước á, thì nó sẽ gì? Nó sẽ tác động đến sự chuyển hóa của các tế bào trong cơ thể.
Hệ thống nội tiết cơ thể, rồi ảnh hưởng đến cơ quan, chức năng gan, chức năng thận và có thể gây ung thư.
Cũng theo nghiên cứu của Trung tâm Y tế Dự phòng Tp hcm.
Nguyên nhân dẫn đến việc nước giếng khoan của người dân nhiễm khuẩn là do giếng đào quá cạn.
Không có thành giếng, nắp giếng, dẫn đến việc các chất hữu cơ ngấm từ bên ngoài vào.
Hoặc khu vực người dân đào giếng gần khu vực ô nhiễm.
Nguy hiểm nhất là những vùng mà nguồn nước bị nhiễm chất amoni.
Qua khảo sát thì có tới 110 mẫu trên tổng số 1.400 mẫu.
Đây là chất nguy hại đến sức khỏe nhiều nhất, khiến người sử dụng thiếu oxy và có thể gây bệnh ung thư.
Nước thì nói chung là nó quá dơ, coi như là phải 2 ngày mới lên xúc nước một lần, là nhà nào cũng vậy.
Coi như là dơ tới 80-90% thì nên tụi tôi mới yêu cầu ở đây là phải ra nước.
Tới hôm nay thì xài nước máy, nhưng mà nước máy thì giá thì còn hơi cao.
Nếu nước chúng ta mà nhiễm một những yếu tố đơn giản, ví dụ như pH nè, độ đục nè, hay là nhiễm sắt hay là permanganat.
Thì cách đơn giản nhất là mình khuyến cáo người dân á, có thể sử dụng những cái phương tiện đơn giản tại gia đình.
Phương tiện đơn giản đó là gì? Tức là gia đình chúng ta xây những cái giàn mưa.
Kèm theo cái bể lọc. Nếu giả sử nước ta nhiễm amoni hoặc nhiễm arsen.
Thì có nghĩa là gì? Là với cái dạng mưa bể lọc chúng ta không thể xử lý được.
Mà lúc này người dân hoặc rằng nếu nơi nào đó mà người dân có điều kiện.
Thì phải ngay lập tức có thể sử dụng những cái máy gọi là máy lọc nước hộ gia đình.
Theo báo cáo của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố vẫn còn hơn 358.000 trên 1,8 triệu hộ dân.
Chưa được sử dụng nước sạch.
Một số nơi người dân phải mua nước với giá lên đến 15.000 đồng một mét khối.
Như khu dân cư Trung Sơn, huyện Bình Chánh.
Không chỉ thế, nhiều người dân cũng không đồng tình với cách lắp đồng hồ tổng và bồn nước như hiện nay.
Vì dễ thất thoát và các quy định được cấp nước vẫn còn nhiều khắt khe.
Trong khi đó, theo nghị quyết 28 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thì đến hết năm nay, 100% hộ dân phải được sử dụng nước sạch hoặc nước hợp vệ sinh.
Thực hiện thông tư số 62/2012 của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ban hành quy định về quy trình và chu kỳ kiểm tra.
Kiểm định chất lượng giáo dục.
Trường đại học cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã thành lập đoàn đánh giá ngoài.
Đối với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Trên cơ sở bộ tiêu chuẩn đánh giá chất lượng giáo dục gồm 10 tiêu chuẩn.
Tiêu chí trong 3 ngày từ ngày 4 tháng 8 đến ngày 6 tháng 8 năm 2019.
Với các hoạt động như nghiên cứu tài liệu minh chứng.
Khảo sát thực tế về cơ sở vật chất.
Phỏng vấn lãnh đạo học viện và các cán bộ khoa phòng, bộ môn, học viên.
Dự giờ giảng, quan sát các hoạt động chính khóa, ngoại khóa.
Sau 3 ngày làm việc tích cực, đoàn đánh giá đã thông báo kết quả đánh giá ngoài.
Trước toàn thể lãnh đạo Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị khoa phòng bộ môn, trung tâm.
Và hội đồng tự đánh giá của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Kết quả, học viện đã có 62 trên 65 tiêu chí đạt yêu cầu chất lượng giáo dục.
Chiếm 95,4%, 3 trên 65 tiêu chí không đạt yêu cầu chiếm 4,9.
Đây là học viện đầu tiên trong khối các học viện trường Công an Nhân dân.
Được tổ chức đánh giá ngoài, sau đó sẽ nhân rộng tổ chức đánh giá ngoài.
Đối với tất cả các học viện trường Công an Nhân dân còn lại.
Nhằm phát hiện ra những tồn tại, hạn chế, thiếu sót.
Trong công tác đảm bảo chất lượng giáo dục.
Từ đó đề xuất kiến nghị các giải pháp nhằm nâng cao hơn nữa.
Chất lượng giáo dục đào tạo, đảm bảo chất lượng đào tạo.
Trong các học viện trường Công an Nhân dân.